Thưa quý vị và các bạn, chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp bà Mika Giang, Tổng thư ký Cộng đồng Pháp ngữ đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn cộng đồng Pháp ngữ tiếp tục phát huy vai trò của mình trong việc tham gia vào các nỗ lực chung của cộng đồng quốc tế nhằm góp phần tìm kiếm các giải pháp cho một cuộc khủng hoảng, xung đột, đề cao giải quyết tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam đã và cam kết sẽ luôn tích cực tham gia và đóng góp vào các nỗ lực chung của cộng đồng vì những mục tiêu này.
Bà Michaëlle Jean bày tỏ sự ngưỡng mộ và đánh giá cao tinh thần của Việt Nam trong việc thực hiện những cam kết trong cộng đồng Pháp ngữ.
Sự đóng góp của Việt Nam có ý nghĩa vô cùng to lớn trong sự phát triển chung của cộng đồng Pháp ngữ, đặc biệt là việc các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào các nước châu Phi dựa trên tinh thần trách nhiệm cao và phát triển đồng đều.
chủ tịch nước khẳng định việt nam đã và cam kết sẽ luôn tích cực tham gia và đóng góp vào các nỗ lực chung của cộng đồng pháp ngữ
Trước đó, Sở Xây dựng Hà Nội đã cấp phép dịch chuyển, chặt hạ, cắt tỉa tổng cộng 109 cây xanh ở đoạn đường trên. Trong đó dịch chuyển 106 cây phát triển bình thường nằm trong chỉ giới giải phóng mặt bằng. Ngoài ra, hai cây bị chặt hạ nằm trong chỉ giới xây dựng công trình là do đã chết, một cây được cắt tỉa có cành vươn vướng vào mặt bằng thi công dự án.
Trong phần tin quốc tế, Ai Cập bác bỏ khả năng cho Nga thuê căn cứ quân sự. 22 người thiệt mạng vì sập nhà liên hoàn ở Trung Quốc. Thưa quý vị và các bạn, kết quả thăm dò công bố ngày hôm nay cho thấy tỷ lệ ủng hộ Đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo CDU theo đường lối bảo thủ của Thủ tướng Đức Angela Merkel lần đầu tiên giảm xuống dưới.

Trong lịch sử nước này. Uy tín của Thủ tướng Merkel đã bị ảnh hưởng ít nhiều khi chính sách mở cửa cho người tị nạn của bà năm ngoái không nhận được sự ủng hộ của người dân.
Phủ Tổng thống Ai Cập đã ra tuyên bố bác bỏ khả năng cho phép thành lập bất kỳ căn cứ quân sự của nước ngoài nào tại quốc gia Đông Bắc Phi này.
Đồng thời phản bác các thông tin cho rằng Nga đang đàm phán với Cairo để xây dựng một căn cứ quân sự gần Địa Trung Hải.
Người phát ngôn phủ Tổng thống Ai Cập đã đưa ra các tuyên bố bác bỏ tin đồn Nga thuê căn cứ quân sự sau khi nhật báo Izvestia của Nga đưa tin Moscow đang đàm phán với Cairo để thuê một số cơ sở quân sự, trong đó có căn cứ không quân ở thị trấn Sidi Barrani, cách biên giới Ai Cập Libya khoảng 95 cây số về phía đông. Tờ báo của Nga đưa tin rằng phía Ai Cập.
đồng thời phản bác các thông tin của ai cập đã ra tuyên bố bác bỏ khả năng cho phép thành lập bất kỳ căn cứ quân sự của nước ngoài nào tại quốc gia đông bắc phi này
Hai nhà lãnh đạo Nga và Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố khôi phục quan hệ hợp tác trong tất cả các lĩnh vực.
Theo đó, Nga dỡ bỏ từng phần các biện pháp trừng phạt kinh tế và hạn chế đối với những công ty của Thổ Nhĩ Kỳ.
Hồi sinh dự án đường ống dẫn khí đốt dòng chảy Thổ Nhĩ Kỳ và nhà máy điện hạt nhân Akkuyu.
Tổng thống Putin cũng cho biết cơ quan vũ trụ Liên bang Nga Roscosmos sẵn sàng tham gia chế tạo và giúp Thổ Nhĩ Kỳ phóng các vệ tinh liên lạc.
Ngoài ra, hai nước cũng khôi phục các chuyến bay và giải quyết vấn đề thị thực giữa hai nước.
Về phần mình, cùng chung quan điểm với người đồng cấp Nga, Tổng thống Erdogan nhấn mạnh mối quan hệ Thổ Nhĩ Kỳ-Nga đang tiếp tục được cải thiện.
Mặc dù Thổ Nhĩ Kỳ là thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, nhưng Tổng thống Erdogan tuyên bố Ankara vẫn sẵn sàng hợp tác với Moscow.
Trong lĩnh vực công nghiệp quốc phòng bên cạnh các lĩnh vực khác như kinh tế, thương mại.
Bộ trưởng Tài chính các nước khu vực sử dụng đồng tiền chung châu Âu Eurozone nhóm họp tại Luxembourg đã nhất trí giải ngân 1,1 tỷ euro trên tổng số 2,8 tỷ euro cho Hy Lạp sau khi ghi nhận những nỗ lực cải cách của nước này.
Chủ tịch nhóm các bộ trưởng tài chính Eurozone, ông Jeroen Dijsselbloem, hoan nghênh Hy Lạp đã hoàn tất công tác triển khai 15 bước cải cách do các đối tác châu Âu đề ra.
Eurozone đánh giá cao việc các nhà lãnh đạo Hy Lạp đã thông qua những biện pháp bổ sung cần thiết.
Để cải tổ hệ thống hưu trí và ngành năng lượng, tăng cường quản trị ngân hàng và tiếp tục chương trình tư nhân hóa.
Việc triển khai các bước quan trọng kể trên đã mở đường cho việc giải ngân 1,1 tỷ euro để giúp Hy Lạp giải quyết các nhu cầu trả nợ trước mắt.
Eurozone thừa nhận Hy Lạp đã có nhiều tiến bộ đáng kể trong việc giảm nợ dòng trong tháng 7 và tháng 8, đồng thời nói rằng nước này cần hoàn thành các dữ liệu cho tháng 9 và tháng 10.
Ít nhất 22 người thiệt mạng và nhiều người khác bị mất tích sau khi bốn tòa nhà bị sập ở quận Lộc Thành, thành phố Ôn Châu, tỉnh Chiết Giang của Trung Quốc hôm qua.
Tám người được giải cứu, trong đó có một bé gái sống sót và khỏe mạnh do cha mẹ cô bé đã hy sinh thân mình để che chắn.
Khoảng 800 nhân viên cứu hộ đã được điều động tới hiện trường để triển khai công tác tìm kiếm cứu hộ.
Chiến dịch cứu hộ kết thúc vào sáng sớm nay với 28 người được đưa ra khỏi đống đổ nát.
Trong số này có một bé gái 3 tuổi được cứu sống.
Sau 14 giờ mắc kẹt, bé gái được tìm thấy sống sót nhờ được thi thể của bố mẹ che chở.
Đa số nạn nhân là những công nhân nhập cư.
Họ thuê trọ tại các khu nhà tập thể được xây từ năm 1970 để tiết kiệm chi phí.
Đánh giá ban đầu cho rằng có thể là do các tòa nhà này đã xuống cấp nghiêm trọng.
Hiện hoạt động viện trợ tại Haiti đang gặp khó khăn do hậu quả nặng nề của bão Matthew.
Bất chấp nỗ lực của chính quyền địa phương và các lực lượng quốc tế.
Trước tình hình này, Liên Hợp Quốc đã kêu gọi các quốc gia và các tổ chức quốc tế hỗ trợ gần 119 triệu USD.
Để viện trợ nhân đạo khẩn cấp cho 750.000 người dân chịu ảnh hưởng trực tiếp của bão tại quốc gia nghèo nhất châu Mỹ này.
Dự kiến số tiền 119 triệu đô la sẽ được sử dụng để mua lương thực, nước ngọt và lều tạm.
Cho những người đang có hoàn cảnh khó khăn nhất trong tổng số 1,4 triệu người dân Haiti cần hỗ trợ.
Sau khi nhiều khu vực trồng trọt và nhiều công trình hạ tầng cơ sở tại đảo quốc Caribe này.
bị cơ sở
Cơn bão tàn phá.
Theo đại diện của Liên Hợp Quốc, cơn bão Matthew đã gây ra thảm họa nhân đạo lớn nhất tại Haiti.
Kể từ trận động đất năm 2010 và đúng thời điểm đất nước này đang đối mặt với số lượng bệnh nhân dịch tả tăng cao.
Bất ổn về an ninh lương thực và nạn suy dinh dưỡng trầm trọng.
Trong khi đó, các tổ chức khác của Liên Hợp Quốc và quân đội Mỹ đang đẩy nhanh việc đưa hàng viện trợ.
Tới các khu vực miền Nam Haiti, song hệ thống đường xá và thông tin liên lạc vẫn đang gián đoạn do bão.
Khiến công tác cứu trợ chưa tới được các cộng đồng cần nhất.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.